Bảo hiểm xã hội tự nguyện là hình thức bảo hiểm có nhiều ưu việt, thể hiện sự tích cực chủ động của người dân về an sinh cho bản thân, góp phần chia sẻ gánh nặng với cộng đồng, bảo đảm phát triển xã hội.
Vì vậy, những năm qua, Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Ninh nỗ lực nâng cao tỷ lệ bao phủ bảo hiểm xã hội và đạt được nhiều kết quả khả quan.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau một thời gian được tư vấn tìm hiểu về bảo hiểm xã hội tự nguyện, chị Vũ Thị Huấn quyết định tham gia để sau này khi về già sẽ được hưởng lương hưu, đỡ phần gánh nặng cho gia đình. Thì mình cảm thấy là những lúc mình trung tuổi như này vẫn còn sức khỏe, cố gắng đi làm dành dụm một ít tiền để sau này về già là được hưởng, đỡ một phần nào cho con cái nó đỡ gánh nặng. Mình cảm thấy hợp lý.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, người dân được lựa chọn mức đóng phù hợp.
Sau 20 năm đóng đến tuổi 60 đối với nam và tuổi 55 đối với nữ sẽ được hưởng lương hưu hàng tháng.
Đặc biệt, người dân được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí khi về già. Đây là chủ trương chính sách nhân văn của nhà nước.
Tháng 10 này tôi sẽ hết tuổi về, thì với nguyện vọng của tôi là được tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Với cái mức đóng thì chắc là theo như tôi.
Tôi nghĩ là.
Cái mức đóng nó sẽ là thỏa thuận.
Tôi cũng đã phối hợp với lại ngành Lao động Thương binh Xã hội xây dựng cái đề án để trình.
Thông qua ủy ban để trình Hội đồng nhân dân tỉnh để có cái chính sách riêng của tỉnh Bắc Ninh.
Để hỗ trợ đối với người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện ngoài cái mức hỗ trợ của trung ương.
Hết năm 2019, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đạt 7.153 người.
riêng năm hai nghìn mười chín tăng gần bốn người
trong thời gian tới bảo hiểm xã hội tỉnh bắc ninh sẽ
Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Ninh sẽ tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh nhiều chính sách hỗ trợ đặc thù của tỉnh.
Để mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.